Trong những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Bình Phước liên tiếp xảy ra mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Theo thống kê sơ bộ, tại huyện Lộc Ninh đã có gần 200.000 trụ tiêu và 2.500 cây cao su bị gãy đổ.
Các xã Lộc Quang, Lộc Thiện, Lộc Thành, Lộc Thịnh, Lộc Hiệp bị thiệt hại lớn.
Cùng với thiệt hại về cây trồng, đã có 12 ngôi nhà bị tốc mái, hư hỏng nặng.
Ước tính tổng thiệt hại là khoảng 18 tỷ đồng.
Ngoài Lộc Ninh, mưa lớn kèm theo lốc xoáy cũng đã làm khoảng 2.000 trụ tiêu của người dân ở huyện Bù Đốp bị gãy đổ.
Hiện chính quyền địa phương đang cùng người dân nỗ lực để dựng lại nhà cửa và hồ tiêu bị gãy đổ.